Từ đầu năm đến nay, tình trạng nắng hạn kéo dài đã làm cho mực nước ở nhiều hồ đập tại Thanh Hóa xuống thấp.
Một số hồ đập đã xuống đến mực nước chết, nhiều diện tích lúa hè thu đã có nguy cơ không đủ nước để sản xuất.
Hồ Cầu Liêm thuộc thôn Cầu Hồ, xã Mậu Lâm có diện tích khoảng 1,2 ha, bảo đảm cung cấp nước tưới cho 18 ha đất sản xuất nông nghiệp.
Người dân ở đây cho biết, từ năm 2012, chưa bao giờ mực nước trong hồ lại xuống thấp như hiện nay.
Tình trạng như thế này thì rất chi là khó khăn cho cái việc là sản xuất, không đảm bảo cho cái việc là gieo cấy của cái vụ mùa năm nay.
Nếu thời tiết mà không mưa thì sẽ ảnh hưởng đến một số diện tích là khá nhiều trong thôn là sẽ không có khả năng là sản xuất được.
Huyện Như Thanh có 165 hồ đập, hiện nay 113 hồ trong số này có mực nước thấp hơn trung bình nhiều năm, đặc biệt có 9 hồ đập lượng nước xuống dưới mực nước chết.
Các thôn thì chúng tôi đã.
Tập trung chỉ đạo để cho bà con dân là chuyển đổi cây trồng, bơm nước bằng động lực để cho cây hái.
Báo cáo đồng chí là đảm bảo cái thời gian thuận tiện nhất cho bà con nhân dân là gieo mạ và thực hiện cái hái đúng nông lịch.
Vụ mùa năm nay, ngành nông nghiệp tỉnh Thanh Hóa đã chuyển đổi hơn 3.000 hecta lúa khó tưới sang cây trồng cạn để giảm áp lực nước tưới.
Cùng với đó, cơ quan chức năng tiếp tục khuyến cáo các địa phương phân bổ, sử dụng nước tưới hợp lý và tiết kiệm.
Thứ nhất là phải rà soát lại cái phương án tưới tiêu để sử dụng tiết kiệm nước, đặc biệt là cái vùng tưới tự chảy.
Cái thứ hai là trong năm 2020 thì lũ tiểu mãn sẽ đến muộn hơn.
Thì cũng đề nghị bà con nông dân là tiết kiệm, tích trữ nước ở trong các cái ao hồ, nhất là các cái vùng tưới hồ đập và vùng tưới không chủ động.
Tuy đã chủ động triển khai các biện pháp giảm thiểu ảnh hưởng của hạn hán, nhưng với dự báo nắng nóng có thể kéo dài.
Một số diện tích đất nông nghiệp tại Thanh Hóa có thể bị kém năng suất.
Hoặc không gieo cấy được trong vụ mùa do thiếu nước tưới.